Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sáng nay đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã tham dự và chung vui.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, khu dân cư thôn Quảng Thắng, xã Thạch Quảng, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng những thành tích mà địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Thời gian tới, đồng chí đề nghị tỉnh Thanh Hóa phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả do lũ lụt gây ra, tiếp tục khơi dậy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nhanh chóng đưa nghị quyết đại hội các cấp vừa qua vào cuộc sống, kịp thời giải quyết hiệu quả những vấn đề nhân dân quan tâm.
Phát huy vai trò, chức năng, nhiệm vụ trong các hoạt động giám sát và phản biện xã hội.